Giao tranh đang tiếp tục leo thang tại thành phố Khan Yunis, miền nam Gaza.
Chương trình cứu trợ Liên Hợp Quốc dành cho người tị nạn Palestine UNRWA thông báo.
Đã có 9 người thiệt mạng và 73 người bị thương trong vụ tấn công vào trung tâm huấn luyện của Liên Hợp Quốc tại khu vực này.
Trú của hàng chục nghìn người Palestine phải di rời do xung đột ở Gaza.
Chương trình cứu trợ Liên Hợp Quốc xác nhận cơ sở này đã bị tấn công và bốc cháy, gây thương vong lớn.
Việc tiếp cận an toàn đã bị từ chối trong 2 ngày và nhiều người dân đang bị mắc kẹt tại đây.
Trong khi đó, phản ứng về vụ tấn công, quân đội Israel khẳng định khu vực rộng lớn trên là căn cứ quan trọng của phong trào Hamas.
Nhấn mạnh việc phá bỏ các cơ sở của Hamas tại phía tây Khan Yunis là trọng tâm của chiến dịch quân sự.
Phía Israel cũng bác bỏ khả năng ngừng bắn ở Gaza.
Sau khi truyền thông trước đó đưa tin Tel Aviv có thể đề xuất tạm dừng chiến dịch quân sự 2 tháng để đổi lấy việc phóng thích các con tin.
Theo cơ quan y tế dải Gaza, chiến dịch của Israel đến nay đã dẫn đến việc cô lập các bệnh viện tại Khan Yunis.
Bệnh nhân và trẻ sơ sinh đang đối mặt với biến chứng nghiêm trọng do không thể tiếp cận dịch vụ chăm sóc y tế.